Hôm nay, Quốc hội tiếp tục ngày làm việc thứ tư theo hình thức trực tuyến.
Các đại biểu tiếp tục thảo luận hai dự án luật gồm dự án luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của luật phòng chống nhiễm virus gây ra hội chứng suy giảm miễn dịch.
Mắc phải ở người HIV/AIDS và luật người lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng sửa đổi.
Buổi sáng, Quốc hội thảo luận về dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật phòng chống nhiễm virus.
gây ra hội chứng suy giảm miễn dịch mắc phải ở người HIV AIDS.
Các đại biểu đã cho ý kiến về một số nội dung như về quyền và nghĩa vụ của người nhiễm HIV.
Về đối tượng được tiếp cận thông tin về phòng chống HIV AIDS, đối tượng được tiếp cận thuốc kháng HIV.
Hỗ trợ điều trị chăm sóc người nhiễm HIV, thông báo kết quả xét nghiệm HIV dương tính.
và tiếp cận thông tin người nhiễm HIV, nguồn lực cho phòng chống HIV AIDS.
Buổi chiều, Quốc hội thảo luận về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật người lao động Việt Nam.
Đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng sửa đổi.
Nhiều vấn đề được các đại biểu cho ý kiến như chủ thể đưa lao động đi làm việc ở nước ngoài.
Về chính sách của nhà nước về người lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng.
Về quỹ hỗ trợ việc làm ngoài nước, về giấy phép hoạt động trong lĩnh vực của doanh nghiệp dịch vụ.
Về vốn chủ sở hữu.
Hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức lễ trao tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước cho lực lượng công an chi viện chiến trường miền Nam.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an tới dự và phát biểu chỉ đạo.
Phát biểu tại buổi lễ, Đại tướng Tô Lâm nêu bật những thành tích cống hiến to lớn của lực lượng cán bộ công an.
Chi viện chiến trường miền Nam trong suốt chặng đường đấu tranh cách mạng cũng như trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Với tinh thần quyết tâm, tất cả vì tiền tuyến lớn, tất cả vì miền Nam ruột thịt.
Lực lượng công an nhân dân đã chi viện hơn 10 cán bộ nghiệp vụ kỹ thuật cho chiến trường miền Nam.
Cùng toàn Đảng, toàn dân, toàn quân kiên cường bất khuất, lập nên những chiến công vang dội, góp phần to lớn vào thắng lợi vẻ vang của dân tộc trong thời đại Hồ Chí Minh.
Để lập được những thành tích chiến công đặc biệt xuất sắc trên, đã có 909 cán bộ chiến sĩ hy sinh trên khắp các chiến trường miền Nam.
Sáu đồng chí bị địch bắt tù đầy, hàng trăm đồng chí bị thương tật, nhiễm chất độc da cam, mắc các bệnh hiểm nghèo do di chứng chiến tranh.
Đó là những minh chứng cho sự hy sinh kiên trung của lực lượng công an nhân dân trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Cũng tại buổi lễ này, Bộ Công an đã tổ chức phát động quyên góp ủng hộ đồng bào miền Trung bị lũ lụt.
Thưa quý vị, những ngày qua, mỗi người tùy theo điều kiện và hoàn cảnh của mình.
Ai cũng mong muốn được đóng góp một phần nhỏ bé để giúp đỡ đồng bào miền Trung nhanh chóng khắc phục hậu quả thiên tai, ổn định cuộc sống.
Những tấm lòng vàng, những nhà hảo tâm vận động cứu trợ hay những đoàn thiện nguyện tận tụy chở lương thực thực phẩm đi ngược xuôi vào miền Trung.
Là những hình ảnh thật sự đẹp và thật sự đáng ngưỡng mộ.
Tuy nhiên, làm sao để hàng cứu trợ đến được đúng người, phân bổ hợp lý là vấn đề đang cần được đặt ra ngay lúc này.
Thưa quý vị, những ngày này hàng đoàn xe cứu trợ từ khắp nơi, từ mọi miền của đất nước đang đổ về huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Khi mà nơi đây là địa phương chịu thiệt hại nhiều nhất trong đợt bão lũ vừa qua.
Tuy nhiên, một vấn đề mới phát sinh là do quá nhiều đoàn nên các hàng cứu trợ bị ùn ứ, chậm đến tay người dân.
Hoặc người thì nhận được quá nhiều, người thì nhận được quá ít.
Sự kết nối giữa chính quyền địa phương hay các đoàn cứu trợ là một vấn đề đang được đặt ra.
Hàng chục điểm phát hàng cứu trợ ven đường.
Vào trung tâm huyện Lệ Thủy, hàng trăm chiếc xe chở hàng với băng rôn cứu trợ miền Trung.
Trong số hàng trăm tập thể cá nhân vận chuyển nhu yếu phẩm cứu trợ đó.
Có đoàn liên hệ với cơ quan chức năng, chính quyền địa phương để làm công tác phân phối.
Nhưng cũng có không ít tổ chức, cá nhân tự ý dừng, đỗ ngay trên đường để phát nhu yếu phẩm cho người dân như thế này.
Cũng có những cái tổ chức bảo rằng là sẽ đưa cho người ta.
Người ta nhận và người ta.
Chuyển cho bà con, nhưng chúng tôi không muốn làm như thế.
Chúng tôi muốn tận tay chuyển đến tận nhà, từng nhà một cho bà con.
Đó là một thực tế đang diễn ra không ít bởi họ muốn gặp, muốn đưa tận tay cho đồng bào mình những món quà như thế.
Những đoàn cứu trợ tự phát như thế này vô hình chung đã tạo nên tình trạng nơi thì có quá nhiều đồ cứu trợ.
Nơi quá ít hoặc gây cản trở giao thông.
Việc đưa hàng cứu trợ vào các vùng rốn lũ vốn đã nguy hiểm.
Khó khăn hơn đối với những người từ địa phương khác không có đầy đủ thông tin và không am hiểu địa hình.
Tôi ví dụ đây một trường hợp cách đây 2 hôm, nhưng mà nước đang hạ.
Tuy nhiên có đoàn cứu trợ như vậy là đi ở quốc lộ 9C vào.
Tiếp cận với là như vậy là địa bàn để như vậy có hàng cứu trợ.
Tuy nhiên không liên lạc được với chính quyền địa phương, cho nên không rành đường.
Và như vậy là bị ở ngã ba Cam Linh vào tầm khoảng 500 mét thì bị mắc kẹt ở đó.
Sau đó như vậy là có điện thoại ứng cứu.
Còn với đoàn cứu trợ từ Đắk Lắk của ông Viên Đình Sơn thì khác.
Ông chủ động liên hệ với chính quyền địa phương để có được những sự trợ giúp tốt nhất cho đoàn.
Thực hiện nghĩa cử cao đẹp của mình với đồng bào miền Trung.
Trước khi mà xếp hàng lên xe thì có liên hệ với chính quyền địa phương.
Là như bí thư chi bộ thôn của cái nơi cư trú.
Hiện tại đoàn chúng tôi đang chờ thôn trưởng của cái thôn đó là ra để đón tiếp chúng tôi vào để phát cho bà con.
Rồi ra ngoài này thì được sự hướng dẫn của chính quyền địa phương ngoài này.
Thì hướng dẫn cho chúng tôi thì như thế nào thì chúng tôi theo vậy thôi.
Có mặt tại xã Liên Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình từ những ngày đầu tiên của cơn lũ lịch sử.
Chỉ trong vòng chưa đầy một tuần, đoàn cano cứu trợ miền Trung này đã chở được trên 20 tấn hàng cứu trợ.
Đến với những vùng khó tiếp cận nhất, những người đang cần cứu trợ nhất.
Mình thì nếu các bạn muốn đi tham gia vào những cái lĩnh vực mà đi cứu trợ cứu hộ của đồng bào bị lũ lụt thiên tai.
Thì tốt nhất các bạn phải trang bị cho mình những kỹ năng.
Đặc biệt đầu tiên kỹ năng sống, thứ hai là các bạn phải có kỹ năng cứu hộ vật cần.
Phải có người dân bản địa ở đó chỉ chúng ta biết được những chỗ nguy hiểm, chúng ta tránh ra.
Thì một mai đâu chúng ta mới hoàn thành được cái nghĩa vụ của mình.
Các đoàn về là không biết cái địa điểm như thế nào, cho nên hết sức là nguy hiểm.
Chúng tôi khuyến cáo rằng hiện nay chúng tôi đã thành lập một ban cứu trợ của cấp huyện.
Và huy động toàn bộ tình nguyện viên của huyện để hỗ trợ cho công tác cứu trợ.
Hướng dẫn cho các đoàn về từng thôn, từng xã.
Cho nên đề nghị các đoàn là khi về với huyện ấy thì cố gắng là liên hệ qua ban tiếp nhận cứu trợ của huyện.
Để được hỗ trợ một cách kịp thời nhất, chu đáo nhất theo đúng cái hướng dẫn của ban cứu trợ.
Và đúng như yêu cầu của các cái nhà thiện nguyện.
Tấm lòng của nhân dân khắp nơi đều đang hướng về.
Khiến cho cái lạnh trong nước lũ của đồng bào miền Trung như vơi bớt phần nào.
Họ không quản ngại đường xa, di chuyển khó khăn đến để giúp đỡ, không mưu cầu, không than thở.
Họ trở về với những xúc động nghẹn ngào trước hoàn cảnh màn trời chiếu đất của đồng bào.
Nhưng điều quan trọng nhất vẫn phải là cứu trợ phải an toàn thì mới hiệu quả.
Và việc phân phối hàng cứu trợ đó chỉ có chính quyền địa phương mới biết được.
Nơi nào đã được cứu trợ, nơi nào cần được cứu trợ.
Tại thành phố Huế, Bộ Công an đã bàn giao.

200 cv cho Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Để phục vụ công tác cứu nạn cứu hộ, giúp dân phòng chống lũ lụt.
Ngay sau khi bàn giao và hạ thủy cano, lãnh đạo Bộ Công an đã giao nhiệm vụ Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phải nâng cao ý thức trách nhiệm, quản lý sử dụng, bảo trì bảo dưỡng kỹ thuật phương tiện đúng quy định.
Trước mắt, cano này sẽ phục vụ cứu hộ cứu nạn, tìm kiếm các công nhân còn mất tích.
Tại thủy điện Rào Trăng Ba và giúp dân phòng chống lũ lụt.
Sau khi nhận, lãnh đạo Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã cam kết sử dụng hiệu quả trang thiết bị được cấp.
Trước mắt tập trung cho công tác cứu hộ cứu nạn, sơ tán di rời và giúp dân khắc phục hậu quả sau mưa lũ.
Với phương châm nước rút đến đâu, giúp nhân dân dọn dẹp đến đó.
Nên trong sáng nay, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh đã điều động trên 300 cán bộ chiến sĩ.
Về với các vùng bị ảnh hưởng để cùng với nhân dân khắc phục hậu quả của lũ lụt.
Trường mầm non Lê Duẩn, nơi bị thiệt hại nặng trong cơn lũ vừa qua.
Ngay sau khi nước rút, dù người dân đi tránh lụt ở tầng 2 vẫn chưa thể về nhà.
Thì cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng Hà Tĩnh đã có mặt để dọn dẹp khuôn viên nhà trường.
Các lớp học và đồ chơi của các cháu mầm non.
Với quyết tâm đẩy nhanh tiến độ công việc để học sinh sớm được đến trường.
Nước rút ở những địa bàn không còn bị cô lập.
Các cán bộ chiến sĩ đến giúp người dân ở các vùng ngập lụt khắc phục hậu quả.
Dọn dẹp vệ sinh, phòng chống dịch bệnh tại các điểm trường, trạm xá.
Trụ sở ủy ban và các hộ gia đình sớm ổn định lại cuộc sống. Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh.
Tiếp tục cử lực lượng đến để tổng dọn vệ sinh môi trường, dọn dẹp, nhất là những khu vực trường học, rồi là cái bệnh xá, rồi các gia đình, các hộ dân có cái điều kiện hoàn cảnh khó khăn, để với phương châm nước rút đến đâu thì tổng dọn vệ sinh môi trường đó. Trong mưa lũ hay khi nước rút, những người lính quân hàm xanh vẫn luôn tất bật với công việc giúp dân.
Trong số họ cũng có rất nhiều người gia đình bị ngập sâu chưa thể về nhà.
Nhưng họ sẵn sàng gác lại việc riêng của gia đình để đến với người dân vùng lũ.
Với mong muốn bà con sớm ổn định cuộc sống.
Đường Sao Bọng Đăng Hà là tuyến độc đạo nối hai tỉnh Bình Phước và Lâm Đồng.
Đang bị ngừng trệ giao thông vì xảy ra sạt lở, trượt lún nền mặt đường.
Trong khi lực lượng chức năng tỉnh Bình Phước đang điều động.
Hàng chục phương tiện máy móc nhân lực khẩn trương khắc phục điểm sạt lở tại km 18 +300.
Thì trên tuyến đường này lại tiếp tục xuất hiện hơn 10 điểm sạt lở mới.
Các điểm sạt lở mới chủ yếu thuộc địa bàn xã Đăng Hà, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Tại km 18 600 nền đất bị sạt lở đã kéo theo một đoạn ta luy dài khoảng 50 m.
Bị sạt lở xuống vực rất nguy hiểm.
Hiện nay lực lượng chức năng đã ứng trực, đặt biển và căng dây cảnh báo.
Ngoài ra đơn vị này còn tổ chức một xe tuần tra lưu động di chuyển liên tục.
Để kịp thời cảnh báo đến người tham gia giao thông khi sự cố xảy ra.
Do mưa lớn kéo dài, khu du lịch Thác Liêng Nung tại xã Đắc Nia, thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông.
Đã xuất hiện nhiều điểm sạt lở đất khiến các đoạn đường dẫn xuống thác sạt lở sụt lún sâu.
Và các phương tiện giao thông không thể qua lại.
Tại hiện trường, một đoạn đường dẫn xuống thác dài khoảng 150 mét đang trong quá trình hoàn thiện.
Đã bị sụt lún hoàn toàn.
Khiến đường giao thông bị chia cắt.
Phía cuối đường dẫn xuống thác, cách thác chính khoảng 200 mét cũng bị sạt lở.
Cuốn trôi hoàn toàn khoảng 40 mét đường bê tông, hàng trăm khối đất sạt lở trượt xuống thác.
Với độ sâu khoảng 50 mét.
Cùng với phạm vi khoảng 3 hectare của khu du lịch Thác Liêng Nung đã xuất hiện hàng trăm rãnh nứt rải rác.
Làm biến dạng mặt đường bê tông, nguy cơ sạt lở đất có thể tiếp tục xảy ra.
Chiều nay tại Hà Nội, Ngân hàng Chính sách Xã hội Việt Nam tổ chức hội nghị trực tuyến triển khai các nghiệp vụ cho vay tới người sử dụng lao động.
Để trả lương ngừng việc theo nghị quyết 154 và quyết định 32 của Thủ tướng Chính phủ.
Nghị quyết 154 NQCP và quyết định 32 năm 2020 QĐ-TTg vừa được chính phủ ban hành đã tạo ra nhiều thông thoáng hơn cho người sử dụng lao động trong vay vốn trả lương ngừng việc.
Đặc biệt là việc xây dựng cơ chế.

Hiệu quả hơn khi giao việc tự chịu trách nhiệm cho doanh nghiệp trong việc xác định đối tượng, phạm vi điều khiển nội dung, mục đích vay vốn.
Trước kia thì chúng ta cũng quy định tương đối chặt chẽ.
Lần này chỉ yêu cầu là giảm đến 20% doanh thu hoặc 20% số người lao động bị ngưng việc làm và được vay.
Các cái danh sách để lập cho người lao động là do doanh nghiệp lập và phải tự chịu trách nhiệm về cái danh sách này.
Trước kia chúng ta yêu cầu phải có nhiều cơ quan xác nhận.
Nhưng lần này thì chúng ta đã.
Điều kiện tốt hơn để doanh nghiệp có thể tiếp cận được cái gói vay để trả lương cho người lao động bị ngừng việc.
Để có thể thực hiện được điều này, Ngân hàng Chính sách Xã hội Việt Nam cần quán triệt và chỉ đạo đến các chi nhánh các địa phương.
Tăng cường tuyên truyền để cho doanh nghiệp hiểu ý nghĩa của thủ tục cho vay đơn giản và thuận tiện.
Ngân hàng cũng chủ động thông qua các cơ quan quản lý nhà nước về lao động thương binh xã hội.
Rồi liên đoàn lao động để chủ động đi tìm cái đối tượng để tuyên truyền.
Để cho người ta thấy rõ được cái chính sách.
Người ta được thụ hưởng.
Và cũng trên cơ sở đó để chúng ta có thể đẩy nhanh và triển khai được cái chính sách một cách nhanh chóng nhất.
Ngân hàng Chính sách Xã hội cũng đã ban hành văn bản hướng dẫn cho người sử dụng lao động vay để trả lương ngừng việc.
Đối với người lao động bị ngừng việc do ảnh hưởng của đại dịch covid mười chín.
Với lãi suất 0% một năm, doanh nghiệp được vay tối đa không quá 3 tháng trong khoảng thời gian từ ngày 1 tháng 4 đến hết ngày 31 tháng 12.
Sáng nay tại Hà Nội.
Tổng cục Thống kê, Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Đã tổ chức lễ công bố báo cáo đầu kỳ và cổng thông tin dữ liệu trực tuyến về các chỉ tiêu phát triển bền vững của ASEAN.
Đây là một trong những sự kiện quan trọng đối với ngành thống kê Việt Nam với vai trò Chủ tịch thống kê ASEAN năm 2020.
Với sự đồng thuận của các thành viên trong khu vực.
Sáng kiến thiết lập hệ thống thông tin thống kê về phát triển bền vững của ASEAN được thiết lập.
Góp phần hình thành một hệ thống thông tin thống kê về phát triển bền vững đồng bộ, thống nhất.
Bảo đảm cung cấp đầy đủ thông tin.
Phục vụ giám sát và đánh giá phát triển bền vững của cộng đồng ASEAN.
Đẩy mạnh quan hệ đối tác trong thực hiện các chỉ tiêu.
Nâng cao năng lực của các quốc gia thành viên trong việc thu thập, biên soạn các chỉ tiêu thống kê phát triển bền vững.
Cũng như tăng cường vai trò điều phối của thống kê ASEAN.
Báo cáo đầu kỳ và cổng thông tin cơ sở dữ liệu trực tuyến các chỉ tiêu phát triển bền vững của ASEAN.
Là một trong những cam kết của hệ thống thống kê cộng đồng ASEAN.
Nhằm cung cấp số liệu thống kê phù hợp, kịp thời và có khả năng so sánh.
Phục vụ công tác hoạch định chính sách dựa trên bằng chứng.
Nhằm giải quyết thách thức tăng trưởng kinh tế và bảo vệ môi trường.
Tạo diễn đàn trao đổi sáng kiến, mô hình kinh doanh liên quan đến kinh tế tuần hoàn.
Chiều nay tại Hà Nội đã diễn ra hội thảo kinh tế tuần hoàn hướng phát triển bền vững cho doanh nghiệp Việt Nam.
Nền kinh tế tuyến tính đang tạo nên áp lực lớn cho môi trường.
Nhiều quốc gia trên thế giới đã chuyển sang mô hình tối ưu và bền vững hơn.
Theo ước tính, sự chuyển dịch này có thể mang tới lợi ích 4,5 nghìn tỷ đô la Mỹ trên toàn thế giới.
Tới năm 2030, 600 tỷ euro và 580.000 việc làm cho riêng khu vực châu Âu.
Tại Việt Nam, thực tế đã có một số doanh nghiệp bắt đầu bước đi theo xu hướng của nền kinh tế tuần hoàn.
Tuy nhiên, việc tái sử dụng và tái chế chưa triệt để, công nghệ cũ chưa đầy đủ.
Với năm khâu của kinh tế tuần hoàn, bao gồm thiết kế, sản xuất, tiêu dùng, quản lý chất thải, biến chất thải trở thành tài nguyên.
Các chuyên gia khuyến nghị Việt Nam đang đứng trước cơ hội chuyển dịch sang nền kinh tế bền vững hơn.
Để thúc đẩy kinh tế tuần hoàn, trước tiên phải tạo ra hành lang pháp lý rõ ràng.
Tạo cơ chế hình thành động lực thị trường, cần có lộ trình và chính sách ưu tiên.
Gắn với đổi mới công nghệ và cách mạng công nghiệp bốn.
Sáng nay, tỉnh Thanh Hóa đã tổ chức lễ khởi công dự án đường nối thành phố Thanh Hóa và cảng hàng không Thọ Xuân.
Đây là công trình quan trọng nhằm giảm tải cho quốc lộ 47, đáp ứng lượng hành khách đang ngày càng tăng của sân bay Thọ Xuân.
Tuyến đường nối thành phố Thanh Hóa với cảng hàng không Thọ Xuân có chiều dài trên 34 km.
Được chia làm 3 dự án với tổng mức đầu tư 3.567 tỷ đồng.
Đi qua thành phố Thanh Hóa và các huyện Đông Sơn, Triệu Sơn, Như Thanh, Thọ Xuân.
Giai đoạn trước mắt, tỉnh Thanh Hóa sẽ đầu tư với quy mô 4 làn xe cơ giới, 2 làn xe thô sơ.
Trong tương lai, tỉnh sẽ đầu tư thêm hai làn xe cơ giới và làm đường cao tốc trên cao trong phạm vi giải phân cách.
Để đáp ứng nhu cầu phát triển của thành phố Thanh Hóa đô thị loại 1 và cảng hàng không Thọ Xuân.
Chiều nay tại Hà Nội, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã tổ chức họp báo để thông tin về một số nhiệm vụ trọng tâm.
Của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam trong những tháng cuối năm.
Đồng thời cung cấp cho báo chí về vụ việc kỷ luật hiệu trưởng trường Đại học Tôn Đức Thắng.
Theo kết luận của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, trong quá trình đảm nhiệm chức danh hiệu trưởng trường Đại học Tôn Đức Thắng.
Đồng chí Lê Vinh Danh đã có một số vi phạm về thẩm quyền vượt quá quy định, thiếu trách nhiệm trong lãnh đạo.
Không chấp hành chỉ đạo của cơ quan chủ quản. Đặc biệt là tự ý đề ra và chi trả mức lương hàng tháng cho các chức danh.
Như hiệu trưởng, viên chức, người lao động của nhà trường chênh lệch quá quy định, không tuân thủ quy định luật đấu thầu khi đầu tư xây dựng cơ sở vật chất của nhà trường.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam khẳng định việc thi hành kỷ luật bằng hình thức cách chức hiệu trưởng trường Đại học Tôn Đức Thắng.
Đối với đồng chí Lê Vinh Danh là đúng quy trình, nghiêm túc, minh bạch, khách quan và công bằng dân chủ, dựa trên các quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Hôm nay, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng cho biết đã ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với công ty trách nhiệm hữu hạn An Phú Nông.
Trụ sở tại thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng, với tổng số tiền là 251 triệu đồng về hành vi chuyển đổi đất rừng trái phép.
Theo quyết định, công ty An Phú Nông đã thực hiện các hành vi vi phạm hành chính, gồm chuyển 673,8 m2 đất rừng sản xuất là rừng trồng.
Và chuyển 137 m hai đất rừng sản xuất là rừng tự nhiên sang đất phi nông nghiệp.
Chuyển hơn 21,6 ha đất rừng sản xuất là rừng tự nhiên và 6,96 ha đất rừng trồng sang mục đích khác trong nhóm đất nông nghiệp.
Các diện tích này đều thuộc địa bàn xã Lộc Phú, huyện Bảo Lâm.
Tổng cộng các hành vi trên, công ty trách nhiệm hữu hạn An Phú Nông bị phạt 125,5 triệu đồng.
Ngoài ra, công ty An Phú Nông phải khắc phục hậu quả, khôi phục tình trạng ban đầu của đất trước khi vi phạm trong vòng 60 ngày kể từ ngày nhận quyết định xử phạt.
Ngày 23 tháng 10, lực lượng chức năng thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành cưỡng chế giải tỏa thu hồi gần 4.000 m2 đất rừng phòng hộ tại tiểu khu 149, phường 7, thành phố Đà Lạt.
Do ông Trần Văn Sử ngụ tại phường 7 thành phố Đà Lạt lấn chiếm, lập vườn trái phép, đưa về cho ban quản lý rừng phòng hộ Tà Nung quản lý để trồng lại rừng.
Trước đó, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với ông Sử về hành vi lấn chiếm đất rừng phòng hộ trái phép.
Đồng thời buộc ông Sử khôi phục lại nguyên trạng đất rừng trước khi vi phạm.
Tuy nhiên ông Sử vẫn không chấp hành.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt phải ban hành quyết định cưỡng chế, buộc khắc phục hậu quả đối với ông Sử.
Cùng với việc cưỡng chế giải tỏa, lực lượng chức năng đã tiến hành cho trồng lại thông ba lá trên toàn bộ diện tích đất vừa thu hồi.
Sau 6 tháng chính thức phát động, từ tháng 11 năm 2019 đến tháng 4 năm 2020.
Ngày hôm nay ngày 23 tháng 10 tại Hà Nội, Bộ Y tế và Hội Nhà báo Việt Nam đã tổ chức tổng kết và trao giải.
Cho những tác phẩm báo chí đoạt giải trong cuộc thi tác phẩm phóng sự phát thanh truyền hình.
Về sự nghiệp bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân.
Cuộc thi được tổ chức nhằm phát hiện, lựa chọn, trao giải cho các phóng sự phát thanh.
Và phóng sự truyền hình xuất sắc trong sự nghiệp bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân.
Đã có 82 tác phẩm truyền hình và
19 tác phẩm phóng sự phát thanh được các tác giả gửi về tham gia dự thi.
Và kết quả có 14 tác phẩm phát thanh và 15 tác phẩm phóng sự truyền hình.
Được trao các giải nhất, nhì, ba, khuyến khích và giải nhân ái.
Các tác phẩm tham gia đều có giá trị nhân văn cao và đạt được hiệu quả truyền thông.
Tới người dân và dư luận.
Cũng tại đây, lễ trao giải cuộc thi ảnh ấn tượng Việt Nam mùa Covid-19 đã được diễn ra.
Với 30 tác phẩm xuất sắc nhất được lựa chọn đã làm nổi bật những hình ảnh cảm động.
Về cán bộ y tế, các chiến sĩ quân đội, công an Việt Nam trong công tác dự phòng.
Chống và điều trị COVID-19. Thưa quý vị, thông tin vừa rồi đã.
Thanh Hương. Xin kính chào và cảm ơn quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin GMT +7. Những thông tin quốc tế đáng chú ý sẽ có ngay sau đây. Mỹ trừng phạt 5 thực thể Iran với lý do can thiệp bầu cử. Cơ hội tạo bước ngoặt cho cuộc đua vào Nhà Trắng. Tôi tranh cử vì ông đấy. Thế giới vượt mốc 42 triệu ca COVID-19.
Australia sẽ chấm dứt sự hiện diện kéo dài 3 thập kỷ ở Trung Đông của lực lượng hải quân nước này.
Trong năm nay, trong bối cảnh cần tập trung nguồn lực nhiều hơn vào khu vực Ấn Độ Dương.
Thái Bình Dương cũng như các khu vực gần với Australia.
Ngày 23 tháng 10, Bộ trưởng Quốc phòng Australia Linda Reynolds thông báo.
Nước này sẽ không điều tàu Hải quân Hoàng gia Australia đến Trung Đông như thông lệ hàng năm.
Chiến hạm Toowoomba của Hải quân Australia được triển khai tới khu vực Trung Đông.
đã quay về nước hồi tháng 6 năm nay.
Bên cạnh đó, Australia cũng sẽ rút khỏi Liên minh hải quân do Mỹ dẫn đầu.
Đang tuần tra trên eo biển Hormuz vào cuối năm 2020.
Thông báo đồng nghĩa với việc hoạt động tuần tra hàng hải của Australia.
vốn được triển khai tại Trung Đông trong khoảng 30 năm qua.
Chủ yếu tập trung vào các hoạt động chống khủng bố và chống cướp biển sẽ sớm kết thúc.
Bộ Tài chính.
Mỹ vừa áp lệnh trừng phạt mới nhằm vào 5 thực thể Iran.
Vì những nỗ lực nhằm can thiệp vào bầu cử tổng thống ở nước này.
Các thực thể bị Bộ Tài chính Mỹ áp lệnh trừng phạt gồm.
Vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran, lực lượng đặc nhiệm Quds.
Viện Bayan Rasane Costa, Liên minh Phát thanh và Truyền hình Hồi giáo Iran.
Liên minh Truyền thông ảo quốc tế.
Lệnh trừng phạt được đưa ra sau khi tình báo Mỹ cáo buộc Iran và Nga.
Đã can thiệp bầu cử tổng thống ở nước này.
Hiện chưa có phản hồi từ phía Iran cho vấn đề.
Sáng nay theo giờ Việt Nam, Tổng thống Mỹ đương nhiệm Donald Trump và ứng cử viên Đảng Dân Chủ Joe Biden.
Đã cùng nhau xuất hiện trong phiên tranh luận cuối cùng tại trung tâm sự kiện thuộc Đại học Belmont.
Ở thành phố Nashville, bang Tennessee.
Hai ứng cử viên Tổng thống Mỹ Donald Trump và Joe Biden đều đã tận dụng cơ hội của mình.
Trong phiên tranh luận trực tiếp cuối cùng vừa diễn ra.
Người Mỹ đã chết. Bạn có thể không nghe điều gì khác từ tôi tối nay.
Nhưng hãy nghe điều này, bất cứ ai chịu trách nhiệm về việc kiểm soát đại dịch mà tôi thì không chịu trách nhiệm ngay từ đầu.
Bất cứ ai chịu trách nhiệm về điều đó đã khiến nhiều người phải chết đến thế thì không nên làm Tổng thống Mỹ.
Chúng ta đang học cách sống chung với đại dịch. Chúng ta không có sự lựa chọn nào khác.
Chúng ta không thể tự nhốt mình trong tầng hầm như ông Joe, dù tôi biết ông có khả năng đó.
Có thể tôi không biết rõ, nhưng rõ ràng là ông ấy đã kiếm được nhiều tiền ở một số nơi.
Kể cả khi sống trong tầng hầm, trong khi mọi người không thể làm được.
Đó. Ông ấy nói chúng ta đang học cách để sống chung với đại dịch.
Nhưng rõ ràng là có nhiều người đang học cách chết với nó.
Có những người về nhà tối nay sẽ chỉ đối diện với những chiếc ghế trống ở bếp.
Nơi quen thuộc của người chồng hoặc người vợ thân yêu đã không còn ở đó nữa.
Họ đã học cách sống chung với điều đó đấy. Nào, chúng ta đang chết dần với nó.
Tranh luận về cách ứng phó với đại dịch đang hoành hành chỉ là một trong những chủ đề của vòng cuối tranh luận trực tiếp giữa hai ứng cử viên Tổng thống Mỹ.
Với điểm mới của vòng này là tính năng tắt micro để điều tiết trật tự.
Các chủ đề khác trong buổi tranh luận cuối cùng bao gồm gia đình, sắc tộc, biến đổi khí hậu, an ninh quốc gia và khả năng lãnh đạo.
Cuộc tranh luận lần này diễn ra trật tự hơn thay vì giống như một cuộc hỗn chiến như phiên tranh luận đầu tiên.
Không chỉ trong đánh giá của các chuyên gia mà nhiều người dân Mỹ cũng cảm nhận được không khí hòa hoãn này.
Tôi nghĩ cuộc tranh luận khá ổn. Mọi thứ từ cách hành xử, thái độ đều văn minh hơn, cả hai đều đã thể hiện tốt.
Với tính năng mới là nút tắt tiếng, tôi nghĩ Tổng thống Trump đã làm tốt hơn nhiều so với vòng trước.
Và rõ ràng là chúng ta đã được nghe nhiều câu trả lời thực chất hơn. Điều này thực sự mới mẻ.
Cuộc tranh luận lần này giống với những gì chúng ta từng thấy trong các cuộc tranh luận tổng thống Mỹ trước đây.
Đó thực sự là một cuộc tranh luận, không phải là một trận đấu về la hét như trước.
Khi ông Biden đề cập về các chính sách, ông Donald Trump hỏi tại sao ông Biden không thay đổi những chính sách đó trong suốt 8 năm làm việc dưới quyền của cựu Tổng thống Barack Obama.
Ông đã ở Washington trong suốt 47 năm qua và chẳng thay đổi được gì cả. Tôi tranh cử vì ông đấy.
Theo nhận định từ truyền thông Mỹ, ông Donald Trump đã kiềm chế hơn và ít làm gián đoạn đối thủ hơn so với cuộc tranh luận đầu tiên.
Tuy nhiên, điều này liệu có tạo bước ngoặt cho cuộc đua vào Nhà Trắng hay không cũng là điều khó đoán trước.
Về cơ bản, nếu bạn dẫn trước và bạn đã có được một trận hòa, bạn sẽ thắng.
Cuộc thăm dò của New York Times cho thấy ông Biden hiện đang dẫn đầu với tỷ lệ 50% so với 41.
Theo đó, các cử tri ủng hộ ông Biden bởi những kỳ vọng về ứng phó với đại dịch COVID-19, luật pháp và trật tự xã hội.
Tuy nhiên, cũng có những cử tri đã thay đổi lập trường của mình sau cuộc tranh luận cuối cùng này.
Tôi đã nghĩ ông Trump làm tốt hơn nhiều so với bình thường.
Từ trước tới giờ tôi vẫn luôn nghĩ rằng ông Biden thật điềm tĩnh và có phản ứng nhanh.
Nhưng vòng này đã khiến tôi thực sự thất vọng về ông ấy. Có thể là tôi đã sai từ năm 2000.
Trong 2 phút cuối cùng tại phiên tranh luận.
Ông Biden đã nhấn mạnh sẽ đại diện cho tất cả người dân Mỹ dù bỏ phiếu cho ông hay không.
Và cam kết sẽ mang lại một hy vọng tương lai thay vì sợ hãi đến cho người dân Mỹ.
Đáp lại, đương kim Tổng thống Donald Trump cho biết nếu tái đắc cử thì ông sẽ nói với các cử tri đã không ủng hộ ông.
Rằng thành công sẽ mang chúng ta đến với nhau, nhưng chúng ta sẽ cùng đi trên con đường thành công.
Sau vòng tranh luận cuối cùng này, truyền thông và dư luận hầu hết đều có chung một nhận định.
Đó là hai ứng viên trong cuộc đua vào Nhà Trắng đã tỏ ra quyết liệt và thực chất hơn.
Nhưng vẫn bất phân thắng bại.
Cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ năm nay vẫn được đánh giá là cuộc đua khó đoán định, tiềm ẩn những yếu tố bất ngờ.
Thưa quý vị, tính đến thời điểm này, toàn thế giới đã có trên 42 triệu ca mắc và 1,14 triệu ca tử vong do COVID-19.
Trong 24 giờ qua đã có trên 479.000 ca mắc mới COVID-19, gần một nửa trong số này tập trung tại châu Âu. Quốc gia chịu.